Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, nhắc đến u phổi, nhiều người liên tưởng ngay tới ung thư phổi.
Căn bệnh gây tử vong thứ hai trên thế giới chỉ sau bệnh tim mạch.
Nhưng so với u ác tính, các khối u phổi lành tính nếu được phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời, hoàn toàn có thể được chữa trị dứt điểm.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ, nhắc đến u phổi thì nhiều người nghĩ ngay đến ung thư phổi, một bệnh lý có tỷ lệ tử vong cao thứ hai thế giới chỉ sau bệnh lý về tim mạch. Vậy bác sĩ có thể cho biết u phổi là bệnh gì ạ? U phổi thì nó cũng có hai loại thôi, là loại lành tính và loại ác tính.
vâng thưa bác sĩ nhắc đến u phổi thì nhiều người nghĩ ngay đến ung thư phổi
Đúng là tiên lượng cái tỷ lệ tử vong do ung thư phổi vẫn rất là cao. Tuy nhiên là thường nó nằm ở.

Triệu chứng phát hiện muộn rồi.
Còn những giai đoạn sớm thì người ta sẽ can thiệp rất sớm và điều trị đa mô thức.
Thì những cái kết quả gần đây thì tiên lượng của nó sẽ cải thiện hơn rất là nhiều.
Ung thư phổi nó cũng có chia ra làm hai loại.
Nguyên phát tại phổi.
Nghĩa là cái tế bào ung thư đấy nó hình thành ở tại phổi.
Cho những tế bào phổi.
Và thứ hai là người ta gọi là ung thư phổi thứ phát.
Có nghĩa là di căn đến phổi.
Ví dụ sau bệnh nhân sau ung thư đại tràng.
Dạ dày hoặc là tử cung hoặc là những phần phụ.
Ung thư di căn đến phổi.
Nó bay lên phổi, người ta gọi là bay lên phổi.
Thì đấy gọi là cái thứ phát.
Vậy khi nào thì người bệnh u phổi được chỉ định phẫu thuật thưa bác sĩ?
Và bác sĩ có thể chia sẻ các phương pháp phẫu thuật u phổi hiện nay ạ?
Trong điều trị ung thư phổi, u phổi hay ung thư phổi.
Thì người ta hiện tại điều trị theo hướng là đa mô thức.
Có nghĩa là kết hợp với rất nhiều chuyên khoa khác nhau.
Để điều trị của các bệnh nhân ung thư phổi. Các.
Các chuyên khoa có thể xếp vào cùng điều trị ung thư phổi.
Để chẩn đoán này.
Xây dựng phác đồ này.
Và tìm xây dựng cho mỗi bệnh nhân cá thể hóa.
Bệnh nhân là tùy từng cá thể một có những phác đồ phù hợp nhất.
Thì sẽ có bác sĩ gì.
Bác sĩ nội về hô hấp.
Bác sĩ nội về ung thư.
Bác sĩ phẫu thuật về ung thư.
Bác sĩ phẫu thuật viên ấy.
Phẫu thuật ung thư.
Phẫu thuật phổi ấy.
Rồi bác sĩ về dinh dưỡng.
Rồi bác sĩ về tâm lý.
Những cái đấy phải phối hợp với nhau.
Để làm sao mà xây dựng cái phác đồ tùy từng cá thể một.
Nó phù hợp với điều kiện hoàn cảnh.
Điều kiện kinh tế của người bệnh.
Với từng cái gia cảnh từng người bệnh.
Và sự quyết tâm.
Những cái tinh thần người bệnh nữa.
Điều trị ung thư phổi cũng như là ung thư lao.
Cũng thế, cơ quan nào.
Thì yếu tố tinh thần cực kỳ quan trọng.
Nếu mà bệnh nhân không có sự tích cực.
Không phấn chấn.
Không có quyết tâm điều trị bệnh.
Thì cái hiệu quả điều trị nó sẽ rất là kém.
Tiên lượng dài nó rất là kém.
Mổ phẫu thuật là khi mà có chỉ định.
Có nghĩa rằng người ta phải có cái chẩn đoán giai đoạn.
Giai đoạn trước mổ.
Khi người ta chỉ mổ tối đa.
Người ta chia làm bốn giai đoạn.
Thì hầu như các trung tâm bây giờ là.
Áp dụng là mổ tối đa là giai đoạn 3B. Từ giai đoạn
C đến giai đoạn 4 là.
Là sẽ chưa thì đặt vấn đề phẫu thuật ngay.
Mà sẽ điều trị bằng cái phương thức khác.
Bổ trợ làm sao để đánh lùi giai đoạn.
Nó về giai đoạn.
Phẫu thuật nội soi chứng minh được cái ưu điểm.
Rất là lớn trong điều trị ung thư phổi.
Trong phẫu thuật ung thư phổi.
Thứ nhất là đỡ đau, giảm đau rất nhiều.
Cái giảm đau đấy nó sẽ làm cho bệnh nhân.
Người ta sẽ hồi phục sớm.
Người ta thở, người ta hít thở được sớm.
Thực tế tránh cái ứ đọng đờm dãi.
Và làm cho cái phục hồi sức khỏe rất là nhanh.
Cái ưu điểm thứ hai của nội soi là.
Đi được rất sâu vào các cái ngóc ngách.
Để vét hệ thống hạch.
Vì nguyên tắc của phẫu thuật ung thư.
Là phải vét hệ thống hạch.
Nghệ thống hành.
Thì cái ưu điểm nổi trội của phẫu thuật nội soi.
Là web được rồi. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.

Trị thành công hàng nghìn người mắc.
Các bệnh lý thuộc chuyên ngành ngoại.
nâng cao chất lượng sống cho người bệnh
đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết

Dụng tại khoa là phẫu thuật nội soi ít xâm lấn nhằm tăng khả năng.